Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP chính thức có hiệu lực với Việt Nam.
Sẽ đem lại nhiều cơ hội cũng như thách thức cho cộng đồng doanh nghiệp.
Thời gian cho các doanh nghiệp Việt Nam không còn nhiều, nhưng chỉ những doanh nghiệp đã sẵn sàng hay chấp nhận thay đổi.
Mới nắm bắt được những cơ hội mà CPTPP đem lại.
Đây là một dây chuyền sản xuất các sản phẩm nhôm thép, tấm mạ và sơn xuất khẩu của công ty BlueScope.
Nhờ sớm đầu tư xây dựng hệ thống nhà máy, hạ tầng, dây chuyền khoa học công nghệ.
Cũng như bắt tay với các đối tác nước ngoài nhằm đảm bảo chuỗi cung ứng.
Sản phẩm của doanh nghiệp từ lâu đã phân phối và đáp ứng được tiêu chuẩn cực kỳ khắt khe của các nước xuất khẩu.
Bản thân doanh nghiệp cũng sẵn sàng nắm bắt và bứt phá các cơ hội mà hiệp định đối tác toàn diện.
và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương CPTPP đem lại.
Ở Úc thì chúng tôi sản xuất thép.
Từ cái khâu nguyên vật liệu đi đến thành phẩm và những cái sản phẩm hạ nguồn.
Ở Việt Nam thì chúng tôi có 3 nhà máy chuyên sản xuất về thép mạ cũng như là những cái giải pháp về hạ nguồn.
Những cái sản phẩm của BlueScope thì luôn tập trung vào cái vấn đề về công nghệ.
Những cái sản phẩm chúng tôi về mạ và sơn thì luôn là dẫn đầu về thị trường.
Và như vậy về mặt chất lượng sản phẩm thì có thể thâm nhập bất cứ những cái thị trường.
Có những cái đòi hỏi cao cấp nhất.
Về những cái tiêu chuẩn và những cái điều kiện quy định.
CPTPP, ví dụ như vấn đề môi trường, vấn đề về lao động, vấn đề về sở hữu trí tuệ.
Thì BlueScope luôn có những cái định hướng kinh doanh tập trung vào các vấn đề này.
Hoặc là tuân thủ theo cái quy định về pháp luật của nước sở tại.
Và đôi khi ở một số các cái lĩnh vực thì chúng tôi có những cái tiêu chuẩn cao hơn cả quy định của nước sở tại.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, có tới 78% kim ngạch xuất khẩu.
Giày dép của Việt Nam sang Canada.
Sẽ được hưởng thuế suất ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Cùng với đó, các mặt hàng thủy sản, cà phê, chè, hạt tiêu, hạt điều, gạo, đồ gỗ nội ngoại thất.
Cũng được hưởng thuế suất 0% ở một số quốc gia ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Để tận dụng được cơ hội và vượt qua thách thức do CPTPP mang lại.
Nhiều doanh nghiệp đã buộc phải tổ chức lại sản xuất, đổi mới công nghệ và quản trị.
Số hóa các quy trình sản xuất và kinh doanh.
Cơ cấu lại nguồn cung.
Cung ứng nguyên vật liệu.
Tăng cường liên kết với các doanh nghiệp khác trong các chuỗi giá trị.
Để bảo đảm nguyên tắc xuất xứ, hạ giá thành, đáp ứng các đòi hỏi khắt khe của CPTPP.
Có thể nói các FDI như CPTPP đã khiến nhiều doanh nghiệp học được cách để trưởng thành.
Doanh nghiệp thì cũng phải là liên tục cải tiến cái năng suất lao động.
Ứng dụng những công nghệ mới để phù hợp với cái xu thế công nghệ 4.0 sẽ.
Để làm sao cho cái chi phí nó hợp lý nhất.
Rồi là tiết giảm được những cái khâu mà nó không hiệu quả trong quá trình sản xuất.
Bên cạnh đó thì các hoạt động mà nhằm thúc đẩy cái nhận diện thương hiệu.
Rồi là quảng bá sản phẩm.
Và các hoạt động mà tận dụng các thuận lợi của công nghệ truyền thông.
Các thông tin để mà mình có cái lan tỏa được cái sản phẩm của mình.
Thương hiệu của mình đến với người tiêu dùng.
Theo nhận định của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đến năm 2035, CPTPP có thể giúp GDP tăng 1,32% và xuất khẩu tăng 4,04%.
Từ nay, hàng hóa xuất khẩu qua lại giữa các nước trong nội khối CPTPP.
Sẽ được hưởng nhiều mức thuế ưu đãi lớn.
Trung bình, mức thuế được cắt giảm sẽ vào khoảng hơn 60.
Cho lần đầu tiên sau 3 năm sẽ.
Tiếp tục chạm mức trên 80%. Tuy nhiên, cơ hội nào cũng đi kèm với thách thức.
Và chỉ có doanh nghiệp năng động, nắm bắt thời cơ mới hy vọng hưởng lợi từ CPTPP.